Kính chào quý vị khán giả đang theo dõi bản tin 113 online cập nhật ngày 4 tháng 5 của truyền hình Công an Nhân dân.
Thông tin mới nhất từ Bộ Y tế cho biết, đến trưa ngày hôm nay mùng 4 tháng 5, nước ta ghi nhận thêm 6 ca mắc mới COVID-19.
Trong đó có 2 ca được cách ly ngay sau khi nhập cảnh tại An Giang và 4 ca ghi nhận trong nước tại thành phố Đà Nẵng và Hà Nội.
Ca bệnh mới nhất ở Hà Nội là một chuyên gia người Ấn Độ 37 tuổi làm việc tại công ty VinFast.
Ngoài ra, Sở Y tế thành phố Đà Nẵng cũng đã xác nhận Đà Nẵng ghi nhận thêm một trường hợp mắc COVID-19 trong nước.
Là nhân viên trong khu vực massage tại khách sạn Phú An ở đường 2 tháng 9, quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng.
Trước đó, hai ca bệnh khác đã được công bố trong sáng ngày hôm nay là ca bệnh số 2982 ghi nhận tại thành phố Đà Nẵng.
Là bệnh nhân nam 28 tuổi, địa chỉ tại thành phố Hội An, tỉnh Quảng Nam.
Làm việc tại quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng từ ngày 29 tháng 4 năm 2021.
Và ca bệnh số 2985 ghi nhận tại thành phố Hà Nội là bệnh nhân nam 26 tuổi, địa chỉ tại quận Bắc Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Và trước diễn biến trên, ngay trong chiều ngày hôm qua, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 thành phố Đà Nẵng.
Quyết định tổ chức cơ sở cách ly ngay tại khách sạn Phú An.
Theo đó, 11 người làm việc trong khách sạn sẽ được cách ly tại đây. Thời gian cách ly là 14 ngày kể từ ngày hôm qua, mùng 3 tháng 5.
Và có thể gia hạn thêm. Tại khách sạn Phú An, lực lượng y tế đã tiến hành khử khuẩn và hướng dẫn số người còn lại.
Thực hiện các biện pháp phòng chống dịch. Hiện lực lượng chức năng đang tích cực thực hiện truy vết những người tiếp xúc với nữ nhân viên này.
Còn tại Hà Nội thì tòa Park 10 khu đô thị Times City, nơi chuyên gia người Ấn Độ dương tính với SARS-CoV-2 sinh sống.
Với khoảng 1.500 nhân khẩu cũng tạm thời bị phong tỏa. Và sau đây là ghi nhận của phóng viên ANTV trong buổi sáng ngày hôm nay.
Ngay từ 6 giờ sáng, hàng rào an ninh đã được thiết lập. Lực lượng công an đã triển khai ứng trực, phối hợp với nhân viên y tế truy vết khoanh vùng.
Đồng thời triển khai phương án đảm bảo an ninh trật tự, tuyệt đối không để người bên ngoài đi vào khu vực đang cách ly.
Nhắc nhở, bố trí giãn cách đảm bảo yêu cầu phòng chống dịch. Khi xảy ra những người có F0, F1, F2 thì sẽ tiến hành truy vết để làm sao mà khoanh vùng rõ để mình thực hiện các biện pháp cách ly cho đảm bảo. Công an phường sẽ phối hợp cùng với cả.
Bố trí thực hiện những trang phục nó đảm bảo phòng chống dịch và bố trí những cái khuôn viên, những cái khoảng trống để khi mà vận chuyển hàng hóa cũng như là lương thực thực phẩm cho mọi cư dân để đảm bảo nó phòng chống dịch nó tốt nhất và đảm bảo an ninh trật tự, không để xảy ra những cái xích mích hoặc là những cái an ninh trật tự xấu không hay.
Tòa Park 10 gồm 34 tầng với khoảng 1.500 cư dân, hiện đang tạm thời bị phong tỏa.
Người liên quan tại tầng 24, nơi chuyên gia Ấn Độ sinh sống.
Đã được lấy mẫu xét nghiệm.
Việc cách ly tạm thời để phục vụ khoanh vùng, điều tra dịch tễ.
Hiện lực lượng chức năng đang xem xét thời gian, quy mô cách ly phù hợp với tình hình thực tế.
Việc tiếp tế thực phẩm được diễn ra bình thường nhưng sẽ được các cán bộ có trách nhiệm hướng dẫn để đảm bảo an toàn phòng chống dịch.
Trong tại tòa nhà thì có anh tổ trưởng dân phố, anh vẫn ở trong đó.
Cũng thuộc diện cách ly ở tại đấy thì anh có cái thông tin, tổng hợp thông tin trong đó thì gửi ra.
Qua Zalo ở ngoài này sẽ nắm bắt được các ý kiến và những cái thiếu thốn tình trạng trong như thế nào.
Để mình sẽ phối hợp để mình cung cấp.
Như vậy chúng tôi cũng đã tổ chức luôn rồi, ngay từ sáng nay cũng đã trực tuyến với các tổ chức đoàn thể.
Thông tin và chỉ đạo cho các đoàn thể tại khu dân cư để làm việc như vậy.
Như vậy, ca nhiễm của chuyên gia Ấn Độ là trường hợp thứ ba phát hiện dương tính.
Sau khi hoàn thành cách ly tập trung chỉ trong vòng 6 ngày qua.
Trong sáng nay, Bộ Y tế vừa ra quyết định yêu cầu các tỉnh.
Tạm thời không cho người đang cách ly ra khỏi khu cách ly dù đã đủ 14 ngày và xét nghiệm hai lần âm tính.
Đây được coi là biện pháp cần thiết trước tình hình dịch bệnh đang diễn biến phức tạp như hiện nay.
Song quan trọng, mỗi người dân cần nâng cao nhận thức và thực hiện nghiêm thông điệp 5K của Bộ Y tế.
Để chung tay ngăn ngừa và đẩy lùi dịch bệnh.
Số ca mắc COVID-19 tại Vĩnh Phúc tiếp tục gia tăng.
Trong khi bệnh viện lớn của tỉnh Vĩnh Phúc, đó là Bệnh viện Đa khoa khu vực Phúc Yên, đã phải cách ly y tế.
Chính vì thế, tỉnh Vĩnh Phúc đã phải kích hoạt lại bệnh viện dã chiến để đưa các bệnh nhân mắc COVID-19 về đây điều trị.
Chiều ngày hôm qua mùng 3 tháng 5, các bệnh nhân đang điều trị ở đây đã được chuyển về Bệnh viện Đa khoa tỉnh Vĩnh Phúc.
Để chuẩn bị giường đón các bệnh nhân covid mười chín.
Trước mắt bệnh viện này sẽ có 40 giường bệnh có máy thở, có hệ thống chụp chiếu X quang.
Cùng khoảng 150 bác sĩ được chuẩn bị để tham gia điều trị.
Các kịch bản điều trị khi có các ca bệnh nhẹ đến tăng nặng đều đã được chuẩn bị kỹ để sẵn sàng ứng phó trong mọi tình huống.
Tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự cập nhật.
Cơ quan an ninh điều tra công an tp Hà Nội vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh tạm giam đối với Trần Thị Phương Thảo, 22 tuổi, trú tại Thanh Sơn, Phú Thọ.
Về hành vi tổ chức cho người khác nhập cảnh Việt Nam trái phép.
Tại cơ quan công an, Trần Thị Phương Thảo khai nhận năm 2020.
Thông qua mạng xã hội, Thảo quen biết Âu Gu Pei và đối tượng tên là Vương đều là người Trung Quốc.
Và được nhờ đứng ra thuê một số căn hộ để cho người Trung Quốc nhập cảnh trái phép vào Việt Nam.
Thảo đã rủ Đinh Thị Huệ, 22 tuổi, cùng chú tại huyện Thanh Sơn là bạn học.
Tìm thuê một số căn hộ trung cư nhằm kiếm tiền tranh lệch từ việc cho thuê nhà.
Cơ quan công an phát hiện tại ba căn hộ mà các đối tượng thuê trên địa bàn quận Thanh Xuân.
Có 17 người Trung Quốc cư trú trái phép, trong đó có Ogupay, đối tượng Vương đã bỏ trốn.
Trong vụ việc này, Trần Thị Phương Thảo được hưởng lợi số tiền là khoảng 140 triệu đồng.
Đinh Thị Huệ hưởng lợi 4 triệu đồng.
Cơ quan an ninh điều tra cũng đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can, ra lệnh tạm giam.
Đối với Ogu Pay và Đinh Thị Huệ về hành vi tổ chức cho người khác nhập cảnh Việt Nam trái phép.
Đồng thời đưa 16 người Trung Quốc đi cách ly tại bệnh viện công an thành phố theo quy định.
Lợi dụng hình thức chuyển phát hàng biêu điện, một ổ nhóm buôn bán ma túy xuyên quốc gia.
Đã tiến hành gửi ma túy từ Cộng hòa Liên bang Đức về nước ta.
Vừa qua, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Nam Định.
Phối hợp với các lực lượng của Bộ Công an và Hải quan đã triệt phá thành công đường dây này.
Bắt giữ các đối tượng và thu giữ nhiều tang vật có liên quan.
Đây là hai đối tượng Lê Minh Hùng và Giang Hùng Hưng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nam Định đã ra quyết định khởi tố hai đối tượng.
Về tội vận chuyển trái phép chất ma túy.
Theo báo cáo điều tra, đầu tháng 9 năm 2020, Lê Minh Hùng, 36 tuổi, trú tại phường Nguyễn Du, thành phố Nam Định.
Đang nhận một bưu kiện có dấu từ nước ngoài gửi về.
Thì lực lượng chức năng bất ngờ kiểm tra, phát hiện bưu kiện có nhiều hộp sữa bột.
Bên trong giấu 20.000 viên ma túy tổng hợp dạng thuốc lắc với tổng khối lượng khoảng 4 kg.
Từ lời khai của đối tượng Hùng, Công an tỉnh Nam Định tiến hành bắt khẩn cấp Giang Hùng Hưng, 34 tuổi, trú tại phường Phan Đình Phùng, thành phố Nam Định để điều tra vai trò liên quan. Đây là một cái thủ đoạn mới.
chú tại phường phan đình phùng tp nam định để điều tra vai trò liên quan
Ma túy sẽ xâm nhập vào trong nội địa được. Mở rộng điều tra vụ án, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Nam Định đã xác định.
Đối tượng cầm đầu trong đường dây buôn bán ma túy xuyên quốc gia này là Trần Thị Thơ.
Hiện đang sinh sống tại Cộng hòa Liên bang Đức.
Mọi trao đổi liên lạc của Thơ với hai đối tượng Hùng Hưng để nhận ma túy là qua ứng dụng Messenger Facebook.
Và Thơ sẽ gửi hàng qua đường bưu điện từ Đức về Việt Nam.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nam Định đã ra quyết định khởi tố.
Quyết định truy nã quốc tế với Thơ về tội vận chuyển trái phép chất ma túy.
Công tác đấu tranh phòng chống tội phạm ma túy của chúng tôi thì với các cái thủ đoạn ngày càng tinh vi xảo quyệt.
Và mới chúng lợi dụng các cái dịch vụ ví dụ như là qua bưu điện, qua chuyển tiền qua ngân hàng.
Đặc biệt là các đối tượng hình thành các đường dây liên tỉnh, xuyên quốc gia.
Gần đây chúng tôi phát hiện các đường dây ma túy mua bán vận chuyển.
Từ châu Âu, Cộng hòa Liên bang Đức về địa bàn Nam Định chúng tôi tiêu thụ.
Và vận chuyển đi một số địa phương khác để tiêu thụ.
Đa số chủ yếu là ma túy tổng hợp, đó là thuốc lắc và ketamin.
Cùng với đó, lực lượng cảnh sát ma túy công an tỉnh Nam Định cũng phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ.
Tiếp tục phát hiện thu giữ thêm 10 kg ma túy tổng hợp gồm 1,5 kg ketamin.
Thu giữ tại trung tâm khai thác bưu chính.
Quốc tế miền Bắc, thành phố Hà Nội và 45.000 viên thuốc lắc có trọng lượng 8,5 kg.
Thu giữ tại Trung tâm Khai thác Bưu chính Quốc tế miền Nam, thành phố Hồ Chí Minh.
Số lượng ma túy tổng hợp này tiếp tục được các đối tượng ngụy trang, cất giấu trong hộp sữa bột.
Và chuyển từ Cộng hòa Liên bang Đức về Việt Nam.
Tổng số ma túy thu giữ lên tới 14 kg.
Hiện vụ việc vẫn đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Đêm qua, hỏa hoạn đã xảy ra tại công ty trách nhiệm hữu hạn giấy Đồng Tiến Bình Dương.
Ở khu phố 3, phường Tân Định, thị xã Bến Cát.
Chữa cháy xuyên đêm, đến sáng ngày hôm nay, lực lượng chức năng tỉnh Bình Dương cơ bản khống chế được vụ cháy.
Trước đó vào khoảng 23 h ngày 3 tháng 5, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy, cứu nạn cứu hộ Công an tỉnh Bình Dương.
Nhận được tin báo cháy tại công ty trách nhiệm hữu hạn giấy Đồng Tiến Bình Dương.
Có diện tích khoảng 7.500 m.
Ngay sau đó phòng đã điều động 26 xe chữa cháy cùng 113 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường dập lửa.
Do bên trong nhà xưởng chứa nhiều vật dụng dễ cháy nên ngọn lửa nhanh chóng lan rộng, gây khó khăn cho công tác dập lửa.
Lực lượng chữa cháy đã phải chia thành nhiều hướng phun nước để khống chế ngọn lửa, tránh lan sang các công ty bên cạnh.
Đến 2 giờ sáng nay, ngọn lửa cơ bản được khống chế, hiện lực lượng chữa cháy vẫn đang tiếp tục phun nước để ngọn lửa không bùng phát trở lại.
Do lực lượng chức năng khống chế được ngọn lửa kịp thời nên đã cứu được nhiều thiết bị máy móc và một nhà xưởng rộng khoảng 2.000 m2 của công ty này.
Tiếp theo, biên tập viên Thế Cương sẽ chuyển đến quý vị những thông tin truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tiểu mục lệnh truy nã của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hà Nội đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Tô Hải Anh, sinh năm 1998, hộ khẩu thường trú tại 15 ngách 9, ngõ 26.
Phố Yên Lạc, phường Vĩnh Tuy, quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội về tội mua bán, đánh cháo hoặc chiếm đoạt trẻ em.
Đối tượng này có nốt ruồi cách 1 cm trước đuôi lông mày phải.
Còn về tội mua bán trái phép chất ma túy, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an thành phố Hà Nội đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Tiến Mạnh, sinh năm 1994, hộ khẩu thường trú tại thôn Minh Phong, xã Thắng Quân, huyện Yên Sơn, tỉnh Tuyên Quang.
Và đối tượng Hoàng Thị Tuyết sinh năm 1967, hộ khẩu thường trú tại phòng 19 B1 tập thể Văn Chương, phường Văn Chương, quận Đống Đa, thành phố Hà Nội.
Bị công an quận Hà Đông, thành phố Hà Nội ra quyết định truy nã cũng về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Đối tượng này cao 1m53 và có nốt ruồi cách 1,5 cm trên sau đầu mắt phải.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh.
Điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 và 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của cơ quan công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân.
Và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.